Quảng Ngãi đã có gió mạnh cấp 9, giật cấp 11, ở đảo Cồn Cỏ gió mạnh cấp 7, giật cấp 10. Trên đất liền ven biển Thừa Thiên Huế đến Đà Nẵng có gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 9, cấp 10. Ở các tỉnh Trung Trung Bộ đã có mưa to đến rất to với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 150 mm. Vào lúc 4 giờ sáng nay, vị trí tâm bão số 13 ở ngay trên vùng biển từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 12.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 100 km tính từ tâm bão.
Dự báo chiều nay đi vào đất liền các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 4 giờ chiều nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở trên khu vực Thượng Lào.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Và đến 4 giờ sáng mai thì sẽ đi sâu vào đất liền, suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực Thái Lan.
Những thiệt hại vừa qua tại các tỉnh miền Trung là hết sức nặng nề.
Nên sẽ cần rất nhiều nguồn lực, thời gian và công sức để khắc phục.
Do vậy, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa có chỉ đạo về việc hỗ trợ đồng bào miền Trung.
Nhanh chóng khắc phục hậu quả của thiên tai.
Thủ tướng yêu cầu các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan, cơ quan thuộc chính phủ.
Theo chức năng quản lý nhà nước và nhiệm vụ được giao.
Tập trung chỉ đạo các cơ quan đơn vị trực thuộc triển khai các phương thức hỗ trợ.
Một cách thiết thực, hiệu quả để các địa phương khắc phục nhanh hậu quả thiên tai.
Trong đó các cơ quan đơn vị trực thuộc tập trung hỗ trợ người dân sửa chữa nhà cửa.
Sửa chữa trường học, hỗ trợ đồ dùng học tập, sách vở cho học sinh.
Tạo điều kiện cho các em sớm trở lại học tập, đồng thời hỗ trợ người dân khôi phục lại sản xuất.
Hỗ trợ các địa phương khắc phục những công trình hạ tầng bị hư hỏng.
Nhằm sớm ổn định lại cuộc sống và sản xuất của người dân.
Nếu có vấn đề vượt thẩm quyền, báo cáo Thủ tướng chỉ đạo xử lý.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Điều khiển phương tiện vi phạm lỗi không đội mũ bảo hiểm, đi ngược chiều, vi phạm nồng độ cồn.
Thậm chí có hành vi xúc phạm, chống đối lực lượng chức năng.
Trịnh Anh Tuấn sinh năm 1988, trú tại xã Ninh Mỹ, huyện Hoa Lư.
Vừa bị công an huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình bắt giữ về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 11 tháng 11, tổ tuần tra giao thông công an huyện Hoa Lư phát hiện Trịnh Anh Tuấn.
Điều khiển xe máy vi phạm lỗi không đội mũ bảo hiểm, đi ngược chiều.
Tuấn cũng không có giấy phép lái xe, vi phạm nồng độ cồn vượt quá 0,4 mg trên một lít khí thở.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản và tạm giữ phương tiện.
Tuy nhiên, Trịnh Anh Tuấn không chấp hành và có hành vi xúc phạm chống đối lực lượng chức năng.
Dùng tay đấm vào mặt của một cán bộ trong tổ công tác.
Tại cơ quan công an, Trịnh Anh Tuấn đã nhận toàn bộ hành vi sai phạm của mình.
Với hành vi cố ý gây thương tích, bốn đối tượng cùng trú tại tỉnh Đồng Nai vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để tiến hành điều tra.
Theo hồ sơ, Trần Tiến Dũng có mâu thuẫn từ trước với anh Nguyễn Đức Long là nhân viên.
Tiệm game Rồng Đỏ ở địa bàn phường Tân Biên nên đã rủ 6 đối tượng khác mang hung khí.
Đến tiệm game nơi anh Long làm việc, dùng hung khí đánh anh Long gây thương tích.
Các đối tượng trên đều không nghề nghiệp, lại nghiện ma túy và đều có tiền án.
Về tội trộm cướp tài sản, cố ý gây thương tích.
Cập nhật về tình hình dịch bệnh COVID-19, sáng nay Việt Nam ghi nhận thêm 9 ca mắc mới.
Đều là người nhập cảnh đã được cách ly ngay.
Tổng số ca mắc ở nước ta đến nay được ghi nhận là 1.265 trường hợp.
Trong số này có 1.103 người đã khỏi bệnh.
Đến thời điểm này, Việt Nam bước sang ngày thứ 74 không có ca mắc COVID-19 ngoài cộng đồng.
Và đây cũng là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh sáng nay.